Công an tỉnh Lào Cai vừa phối hợp với Tri cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lào Cai.
Đã kiểm tra thu giữ 200 bao măng tre khoảng 10 tấn đã được ngâm và xử lý hóa chất độc hại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số hàng trên được xác định là của đối tượng Phạm Thị Quyên, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 2 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Theo lời khai của Quyên, kho hàng trên là kho hàng gia đình tự dựng lên.
Toàn bộ 200 bao măng trong kho Quyên mua của một chủ hàng vận chuyển từ Hà Giang về Lào Cai với giá 4.000 đồng một kg.
Sau đó Quyên và chồng mình đã ngâm toàn bộ số măng vào một loại hóa chất bảo quản không rõ tên của Trung Quốc với mục đích để bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ số măng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng đã tiến hành lấy mẫu kiểm tra loại hóa chất được ngâm vào măng gây ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng để tiếp tục xử lý theo pháp luật.